Còn tại Đà Nẵng, sau một tháng thực hiện giãn cách ai ở đâu thì ở đó, từ 8 giờ ngày hôm nay.
Thành phố Đà Nẵng cũng sẽ nới lỏng một số hoạt động dịch vụ tại các vùng vàng và vùng xanh.
Đối với vùng vàng sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội, người dân được ra khỏi nhà để tham gia.
Các hoạt động theo quy định, mỗi hộ gia đình chỉ được một người đi mua hàng trực tiếp với tần suất.
5 ngày một lần và có giấy đi mua hàng QR code. Hoạt động của các cửa hàng, các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ được bố trí tối đa 50% số người làm việc. Đối với các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất.
Trong khu công nghệ cao và các khu công nghiệp được bố trí tối đa 50 đến 70% số người làm việc.
Hoạt động bưu chính, viễn thông, báo chí và phát hành báo chí được bố trí tối đa số người làm việc.
Đối với vùng xanh, mỗi hộ gia đình được một người đi chợ hoặc đi siêu thị tần suất 3 ngày một lần.
Người dân được tập thể dục trong khung giờ quy định và đảm bảo 5K. Hoạt động tại các cửa hàng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được bán mang về, nhận đặt hàng và bán hàng qua mạng.
Người dân được sử dụng dịch vụ trực tiếp trong phạm vi vùng xanh và liên vùng xanh.